Sa lưới. Toàn bộ tang vật chứng cứ phục vụ công tác điều tra xử lý gồm 31 bảng đề ghi, 13 bảng đề phách trị giá hơn 90 triệu đồng đã bị thu giữ. Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.